Ngày 16 tháng 10 tại Đại học Y Dược Thái Nguyên, hơn 3.000 sinh viên đã tham gia tích cực vào các hoạt động của chương trình.
Ngày hội chung tay xóa bỏ định kiến giới được tổ chức lần thứ 8.
Chương trình do Báo Sinh viên Việt Nam và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc phối hợp tổ chức trong khuôn khổ chiến dịch.
How Abnormal, bình thường hay bất thường.
Đây là những hình ảnh trong bộ phim ngắn Con yêu mẹ của đạo diễn Nguyễn Phương Phi.
Người đã đoạt giải nhất cuộc thi làm phim ngắn xóa bỏ định kiến về giới do UNDP tại Việt Nam tổ chức.
Với câu hỏi những điều vốn được xem là bình thường trong cuộc sống, thật ra bất thường như thế nào?
Chiến dịch này nhằm nâng cao nhận thức của mọi người, đặc biệt là giới trẻ.
Về những định kiến giới đang kìm hãm cả nam giới và nữ giới trong những khuôn mẫu nhất định.
Thông qua các chương trình đấy thì chúng tôi nhận thấy một điều rằng là sự tham gia của phụ nữ vẫn còn rất là thấp.
Và chúng tôi đi tìm câu hỏi là vì sao sự tham gia đấy lại.
Và cuối cùng thì chúng tôi nhận ra một điều rằng là chính những định kiến, những cái.
Khuôn mẫu, những cái suy nghĩ của mọi người trong xã hội, kể cả nam cũng như nữ.
Đã cản trở cái sự tham gia của phụ nữ trong tham chính cũng như là trong các hoạt động xã hội.
Nhà trường xác định đây là một cái thông điệp gửi đến cho tất cả cán bộ trong nhân viên trong trường.
Đặc biệt là sinh viên, những thế hệ trẻ phải phá đi những định kiến xã hội về giới.
Kể cả nam và nữ, những cái định kiến này là không tốt.
Nó làm cho cái xã hội kém phát triển.
Trong khuôn khổ ngày hội chung tay xóa bỏ định kiến giới.
Hãy cùng nhau xóa bỏ rào cản định kiến.
Bên cạnh đó, họ cũng tự thiết kế rất nhiều các hoạt động khác nhằm hướng tới bình đẳng giới.
Như những gian hàng ẩm thực do các nam sinh tự chế biến và phục vụ.
Những cam kết định hình chuẩn mực giới vì lợi ích của tất cả mọi người.
Bình đẳng giới ở Việt Nam.
Thì cũng chưa gọi là đạt được cái tầm chuẩn của thế giới ạ.
Nhưng mà chúng ta thì đang ngày càng nỗ lực và phấn đấu.
Để cho vươn cùng với bình đẳng của toàn thế giới và phát triển và hội nhập.
Ở đâu đó một số bộ phận thì vẫn còn cái sự bất bình đẳng về giới.
Những cái ngày hội như thế này thì nó có rất có ý nghĩa tuyên truyền.
Để mọi người biết nhiều hơn và mọi người xóa bỏ cái tư tưởng về bất bình đẳng giới.
Ở đây có rất nhiều sinh viên ạ, các bạn thì đến từ.
Từ các tỉnh khác nhau, từ các dân tộc khác nhau.
Nên là các bạn có thể về tuyên truyền thông qua chương trình này.
Cho người xung quanh mình để có thể chung tay xóa bỏ định kiến giới ạ.
Với sự tham gia của gần 3 sinh viên tại Đại học Y Dược Thái Nguyên.
Chương trình Ngày hội chung tay xóa bỏ định kiến giới.
Được tổ chức ngay sau thành công của 7 chương trình tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Lâm Đồng.
Vào cuộc thi làm phim How About Normal, bình thường hay bất thường.
Chương trình sẽ còn tiếp tục tại nhiều cụm trường đại học cao đẳng trên toàn quốc.
Nhằm đưa chiến dịch đến gần hơn nữa tới các bạn sinh viên.
Với sự tham gia của lãnh đạo các tổ chức trong nước và quốc tế.
Người nổi tiếng có sức ảnh hưởng đến giới trẻ.
Cùng hàng ngàn sinh viên ở mỗi địa điểm tổ chức.
Chuỗi ngày hội sẽ là sự kiện thú vị dành cho tất cả các bạn.
Vào mỗi chủ nhật hàng tuần từ nay đến hết tháng 11.